Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Thêm nhiều quốc gia yêu cầu xét nghiệm COVID-19 bắt buộc đối với những người đến từ Trung Quốc.
Đây được xem là một biện pháp nhằm ngăn chặn sự lây lan biến thể Omicron BF.7 của virus SARS-CoV-2.
Vốn được cho là nguyên nhân khiến hàng triệu người trên khắp thế giới mắc COVID-19 trong tuần vừa qua.
Biện pháp trên được áp dụng trong bối cảnh dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp ở Trung Quốc.
Kể từ hôm nay, Qatar sẽ yêu cầu khách du lịch đến từ Trung Quốc xuất trình kết quả xét nghiệm COVID-19 âm tính.
Được thực hiện trong vòng 48 giờ trước khi khởi hành.
Yêu cầu nói trên được áp dụng cho tất cả khách du lịch đến từ Trung Quốc, bất kể tình trạng tiêm phòng COVID-19.
Còn tại Hàn Quốc, biện pháp phòng dịch mới yêu cầu tất cả những người đến từ Trung Quốc phải xét nghiệm PCR trong ngày đầu tiên nhập cảnh.
Các du khách Trung Quốc cũng được bố trí khu vực riêng để chờ kết quả xét nghiệm.
Trong khi công dân Hàn Quốc và người nước ngoài được phép cư trú ở Hàn Quốc.
Trở về từ Trung Quốc phải cách ly tại nơi cư trú của mình sau khi xét nghiệm PCR.
Thủ tướng Hàn Quốc Han Duck-soo và lãnh đạo cơ quan phòng ngừa và kiểm soát dịch bệnh Hàn Quốc.
Đã trực tiếp đến thị sát tình hình triển khai biện pháp tại sân bay.
Trong khi đó, kể từ ngày 2 tháng 1, Bộ Y tế Chile đã chính thức yêu cầu mọi khách du lịch từ Trung Quốc tới nước này.
Phải xuất trình kết quả xét nghiệm PCR âm tính.
Quy định này bổ sung cho tuyên bố tình trạng khẩn cấp y tế do đại dịch COVID-19.
Vừa được chính phủ nước này gia hạn đến tháng 3 năm nay.